Kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7, sáng nay Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã tới thăm và tặng quà cho các thương bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương bệnh binh Lạng Giang.
Trung tâm điều dưỡng thương bệnh binh nặng hiện đang điều dưỡng chăm sóc 48 thương bệnh binh.
Của 21 tỉnh thành phố bị mất sức lao động, tỷ lệ thương tật từ 81% trở lên.
Trong những năm qua, nhờ sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng cùng các bộ ban ngành và địa phương.
Cơ sở vật chất của trung tâm ngày càng nâng lên, điều kiện chăm sóc nuôi dưỡng thương bệnh binh được tốt hơn.
Đến thăm Trung tâm Điều dưỡng Thương bệnh binh Lạng Giang, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã ân cần thăm hỏi.
Sức khỏe và đời sống gia đình của các đồng chí thương bệnh binh đang điều trị tại trung tâm.
Đồng thời, động viên các đồng chí thương bệnh binh phát huy truyền thống cao đẹp của người lính bộ đội Cụ Hồ.
Tích cực điều trị bệnh tật, vượt qua nỗi đau, khắc phục khó khăn trong cuộc sống.